Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu tháng 12 trở lại đây, số ca tử vong do COVID-19 ở nước ta đều trên 200 trường hợp.
Trong đó có những ngày trên 250 ca.
Trước diễn biến đó, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn yêu cầu các địa phương cần nâng cao năng lực của trung tâm hồi sức.
Nhanh chóng tiêm vaccine cho nhóm người nguy cơ cao.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, báo cáo của các tỉnh, thành phố cho thấy số lượng ca mắc tại các địa phương phía Nam tiếp tục tăng.
Thực tế cho thấy phần lớn ca tử vong tại các tỉnh thành phía Nam là người trên 50 tuổi có bệnh nền và đa số chưa tiêm vaccine.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho rằng, trước số lượng ca tử vong do Covid-19 có dấu hiệu gia tăng.
Các địa phương cần quản lý chặt chẽ F, đồng thời tiếp tục duy trì nâng cao năng lực của các trung tâm hồi sức điều trị người bệnh COVID-19.
Các tỉnh thành phố phía Nam cần tăng cường quản lý người trên 50 tuổi có bệnh nền để chủ động giám sát.
Tiêm vaccine có thể tiêm tại nhà với trường hợp không thể đi lại.
Trước thực trạng F gia tăng, lực lượng chuyên môn y tế thiếu, Bộ Y tế đã điều động nhân lực tại 16 bệnh viện tuyến trung ương hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh.
Và 11 tỉnh thành phía Nam trong công tác điều trị.
Trong công tác điều trị, Thứ trưởng Bộ Y tế lưu ý.
Tại tầng 3 điều trị phải tiến hành giám sát các trường hợp tử vong, đánh giá nguyên nhân để có khuyến cáo phù hợp với các bệnh viện.
Đặc biệt, các cơ sở chủ động để thực hiện mô hình bệnh viện chị em giữa bệnh viện tầng 3 với các tầng dưới để tạo nên sự phối hợp nhịp nhàng.
Đặc biệt trong hội chẩn, chuyển tuyến bệnh nhân nặng phù hợp kịp thời.
Liên quan đến thuốc điều trị bệnh nhân COVID-19, lãnh đạo Bộ Y tế cho hay, cơ quan này sẽ tiếp tục phân bổ cho các địa phương.
Tuy nhiên, các tỉnh thành khi nhận được thuốc phải sử dụng hiệu quả hợp lý và có phương án cụ thể để sẵn sàng chuyển đến cho F điều trị tại nhà.
Về tình trạng cấp phát thuốc cho F0. Tại cuộc họp trực tuyến ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Ông nhận được nhiều ý kiến phản ánh người mắc COVID-19 chưa được phát thuốc điều trị, trong khi Bộ Y tế khẳng định đã cấp đủ thuốc cho các địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết hiện Bộ Y tế đã khẳng định cấp đủ thuốc kháng virus Molnupiravir và Favipiravir cho các địa phương để phát ngay cho tất cả người mắc COVID-19 có kết quả xét nghiệm dương tính, không đợi tới khi có triệu chứng mới uống.
Tôi nhận được nhiều ý kiến phản ánh, kể cả của anh em y tế bên dưới và anh em báo chí.
Thực tế nhiều nơi người bị nhiễm vẫn không được phát thuốc kháng virus và nhiều người phải nhờ vả, thậm chí tìm mọi cách để mua.
Như vậy, giữa báo cáo của Bộ và phản ánh.
Từ cơ sở có độ vênh. Phó Thủ tướng nói và đề nghị Bộ Y tế cần khẩn trương hoàn thành các thủ tục.
Cấp phép sản xuất để sớm đưa thuốc kháng virus thành phổ biến, người dân được dễ dàng tiếp cận.
Thuận lợi. Phó Thủ tướng nêu lại, từ đầu dịch, khi một nước trong khu vực Đông Nam Á có ca nhiễm.
Biến chủng mới, chúng ta đều xác định coi như biến chủng mới đã có ở trong nước. Tương tự với.
Biến chủng Omicron. Hiện chưa có bằng chứng đủ chắc chắn biến chủng Omicron gây triệu chứng nhẹ.
Hơn biến chủng Delta, nhưng đã có bằng chứng lây lan nhanh hơn. Phó Thủ tướng nhấn mạnh, biến chủng.
Delta chỉ lây lan nhanh hơn biến chủng Alpha mấy chục phần trăm, còn biến chủng Omicron lây lan.
Nhanh hơn biến chủng Delta mấy trăm phần trăm. Vì vậy, chúng ta phải thực sự rất cảnh giác.
Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Y tế cho biết đang áp dụng nhiều biện pháp ứng phó COVID-19 trong bối cảnh.
Số ca mắc trong cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Nguồn cung oxy y tế đang thiếu hụt.
Trước diễn biến ca bệnh tăng nhanh ở các địa phương, Bộ Y tế đã điều động 16 bệnh viện trung ương.
Hỗ trợ 11 tỉnh thành phố về công tác điều trị, bao gồm cử bác sĩ, điều dưỡng, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và cán bộ quản lý có kinh nghiệm chống dịch để tiếp tục hỗ trợ các tỉnh phía Nam có số ca nặng và tử vong cao.
Các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Tiền Giang, Tây Ninh, An Giang đều đề xuất Bộ Y tế tiếp tục cấp phát.
Bổ sung thuốc kháng virus Molnupiravir, thuốc điều trị Remdesivir.
Một số tỉnh đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ máy thở HFNC, duy trì và hỗ trợ thêm về nhân lực y tế hồi sức cấp cứu.
Trước thực trạng lực lượng chuyên môn y tế đang thiếu trong khi số F gia tăng.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị giám đốc Sở Y tế các địa phương tham mưu đề xuất với lãnh đạo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh, thành phố, chỉ sử dụng lực lượng y tế cho chuyên môn y tế.
Lực lượng khác như đoàn thanh niên hỗ trợ làm việc hành chính.
Có như thế mới tạo nên sự phân bố nhân lực hợp lý.
Đồng thời, các tỉnh thành cũng cần có chế độ đãi ngộ phù hợp với lực lượng tham gia phòng chống dịch, ông Sơn nói.
Ông đồng thời lưu ý, tại tầng điều trị 3 phải giám sát các trường hợp tử vong.
Đánh giá nguyên nhân để có khuyến cáo phù hợp với các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong điều trị, chủ động thực hiện mô hình bệnh viện chị em giữa bệnh viện tầng 3 với các tầng dưới.
Phối hợp nhịp nhàng, đặc biệt trong hội chẩn, chuyển tuyến bệnh nhân COVID-19 nặng phù hợp kịp thời.
Bộ Y tế nhận định hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên toàn quốc nói chung.
Và tại một số tỉnh thành phố, đặc biệt là khu vực miền Tây đang có chiều hướng bùng phát gia tăng mạnh.
Theo phản ánh của một số sở y tế, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang và một số nhà cung ứng oxy lớn trong khu vực.
Đã xảy ra tình trạng thiếu hụt nguồn cung oxy từ các nhà sản xuất.
Lý do là vì đã tập trung trở lại cung ứng cho các ngành công nghiệp, ngành sản xuất.
Vì thế, Bộ Y tế đặc biệt đề nghị các hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất, cung ứng và phân phối oxy y tế tại Việt Nam.
Cam kết tập trung ưu tiên nguồn sản xuất, cung ứng oxy y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Cứu chữa người bệnh COVID-19 trong tình hình dịch bệnh gia tăng hiện nay.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức phối hợp, ra soát thực hiện.
Không để chậm trễ trong sản xuất, cung ứng, phân phối oxy y tế.